Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng gây án, đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất dữ liệu camera an ninh để điều tra một việc nam nhân viên cây xăng bị người đàn ông dùng kéo đâm gục.
Ở xã Đông Thạnh vào sáng ngày 12 tháng 5.
Theo điều tra ban đầu, sáng cùng ngày, nam thanh niên là nhân viên tại cây xăng trên đường Đặng Thúc Vịnh.
Huyện Hóc Môn, tp hcm đang đổ xăng cho khách thì một người đàn ông cởi trần cầm kéo đi đến.
Thấy người này hung hăng, các nhân viên cây xăng bỏ chạy.
Nam thanh niên cũng bỏ chạy thì không may bị vấp ngã, liền bị đối tượng cầm kéo đâm nhiều nhát.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Sau khi gây án, nghi phạm cầm kéo đi bộ trên đường và bị công an xã Đông Thạnh khống chế đưa về trụ sở lấy lời khai.
Một nhân viên cây xăng cho biết khoảng 3 hôm trước, nghi phạm đến cây xăng này đổ xăng.
Thấy vị khách hút thuốc, nhân viên nhắc nhở và bị người này chửi bới.
Do bực tức, nhân viên cây xanh đã đánh người này và đuổi đi.
Đến hôm nay, người này cầm kéo quay lại và đâm nạn nhân, có thể do trả thù.